Vào tối ngày 12 tháng 5, Công an tỉnh Tiền Giang xác nhận đã triệu tập 7 người có liên quan đến vụ gây rối trật tự công cộng trước cổng Tòa nhân dân tỉnh.
Thông tin ban đầu vào trưa cùng ngày, Tòa nhân dân tỉnh Tiền Giang tuyên án vụ bắn nhau tại quán karaoke XO là một người chết và ba người bị thương.
Sau khi hội đồng xét xử tuyên án, 22 bị cáo được dẫn giải ra xe về trại tạm giam.
Lúc này bên ngoài trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang có rất đông thanh niên đứng và bất ngờ có nhóm thanh niên đã xảy ra cự cãi.
Khi đó người dân nghe thấy tiếng nổ, một số thanh niên đã có hành vi gây dối trật tự công cộng.
Theo lực lượng công an, bước đầu nguyên nhân của vụ việc là do mâu thuẫn cá nhân, lời qua tiếng lại của nhóm thanh niên là bạn bè của các bị cáo.